Đây cũng là năm đầu tiên đánh dấu việc giá gạo Việt Nam được giá hơn Thái Lan và Ấn Độ trên thị trường gạo toàn cầu.
Tuy nhiên, nhiều doanh nghiệp cho rằng giá thu mua trong nước cao, giá bán gạo cao sẽ vừa là cơ hội nhưng cũng đặt ra thách thức cho xuất khẩu gạo Việt.
Cùng với đó, khi các hiệp định FTA được ký kết, hạt gạo của chúng ta sẽ phải cạnh tranh với các loại gạo thị trường khác về giá cả, chất lượng.
Trong chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp ngày hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến vấn đề này.
Chiếm 15% tổng lượng gạo xuất khẩu toàn thế giới. Có mặt tại hơn 150 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Doanh nghiệp xuất khẩu gạo và không ngừng gia tăng.
Những năm gần đây, ngành gạo đã có những bước phát triển và đạt được những kết quả tích cực.
Với gần 5 triệu tấn gạo có mặt trên toàn thế giới, tính đến tháng 10 năm 2018, tăng đến 6,7% so với cùng kỳ năm 2017, thị trường gạo xuất khẩu Việt Nam đã tiến được những bước dài.
Đây là một trong năm doanh nghiệp sản xuất và kinh doanh nông sản hàng đầu Việt Nam.
trong năm hai nghìn mười tám
Vượt qua các doanh nghiệp nổi tiếng về xuất khẩu gạo trên thế giới như Trung Quốc, Thái Lan và Úc, tập đoàn này đã thắng thầu hơn 125.000 tấn gạo tại Hàn Quốc.
Đây là một trong những thị trường xuất khẩu rất khó tính với yêu cầu hơn 110.000 tấn gạo ngắn của Nhật, Japonica.
Chúng tôi tham gia thị trường chế biến xuất khẩu gạo từ năm 2010.
Đến nay thì tập đoàn Tân Long đã có các cơ sở kho tàng và nhà máy dây chuyền.
Đảm bảo được cái năng suất xuất khẩu.

Trong thời gian tới thì do nhu cầu mở rộng quy mô sản xuất kinh doanh cho nên.
Chúng tôi có một dự án đầu tư tại tỉnh An Giang.
Xây dựng một cái nhà máy hiện đại với công nghệ của châu Âu và quản lý tự động.
Các thiết bị được nhập khẩu và vận hành hoàn toàn tự động.
Qua đó sẽ góp phần là đảm bảo cái chất lượng của sản phẩm đầu ra.
Và giúp cho Tân Long xây dựng cái uy tín trên.

Cái uy tín thương hiệu không chỉ thị trường trong nước mà thị trường thế giới.
Tháng 9 năm 2018 tại Hà Nội, dưới sự chủ trì của Đại sứ quán Đan Mạch.
Sáu công ty Đan Mạch đã ký kết thỏa thuận hợp tác chiến lược với tập đoàn Tân Long.
Chính thức hóa việc ứng dụng công nghệ tiên tiến Đan Mạch vào các dự án của Tân Long.
Các công nghệ và giải pháp của các doanh nghiệp đối tác này.
Sẽ giúp Tân Long có được sự tối ưu trong chế biến và lưu trữ các sản phẩm từ lúa gạo.
Chúng tôi muốn rằng là việc phát triển.
Đối với lĩnh vực nông nghiệp là việc phát triển bền vững.
Vì vậy chúng tôi phải chọn những cái đối tác mà đảm bảo cho cái quá trình bền vững đó.
Đối tác CEO là một đối tác mà có hơn 140 năm.
Cũng như là ngành nông nghiệp của Đan Mạch đứng hàng đầu thế giới.
Vì vậy chắc chắn công ty Skio sẽ giúp chúng tôi đạt được.
Cái quá trình phát triển này một cách nhanh nhất, tốt nhất.
Theo thống kê của Hiệp hội Lương thực Việt Nam.
chỉ tính riêng mười
Trong 10 tháng năm 2018, Việt Nam đã xuất khẩu hơn 5 triệu tấn gạo.
Tăng 6,7% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Đặc biệt, việc hạt gạo Việt Nam bước đầu thâm nhập được các thị trường yêu cầu chất lượng cao.
Như Hàn Quốc, Nhật Bản, Hồng Kông, Trung Quốc, Mỹ, EU.
Và liên tiếp duy trì vị trí nước xuất khẩu lớn thứ ba thế giới.
Sau Ấn Độ và Thái Lan đã khẳng định uy tín thương hiệu gạo Việt Nam.
Gạo Việt Nam từ trong thơ ca Hạt gạo làng ta.
Nay đã có mặt ở 150 quốc gia ở
Bên cạnh các thị trường truyền thống là Philippines, Indonesia, Malaysia, Cuba, Trung Quốc, các nước châu Phi.
Gạo Việt Nam cũng đang hướng tới các thị trường tiềm năng của châu Âu, châu Mỹ và cả châu Đại Dương.
Hoàn toàn chúng ta đã đáp ứng được những cái tiêu chuẩn mà rất là khắt khe của các thị trường lớn.
Như là Mỹ, như là châu Âu, như là BBC của Anh.
Và chúng ta cũng đã vào thị trường Nhật với 603 chỉ tiêu chúng ta vượt qua được.
Điều đó có nghĩa rằng là gì?
Gạo Việt Nam về chất lượng.
Hoàn toàn có thể là đi vào các thị trường lớn.
Cái quan trọng kể cả những thị trường rất khó tính.
Đây là hội nghị gạo thế giới diễn ra vào trung tuần tháng 10 năm 2018 tại Hà Nội.
Với sự tham gia của hàng trăm doanh nghiệp xuất khẩu gạo trong và ngoài nước.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam tổ chức sự kiện quốc tế uy tín bậc nhất thế giới về lĩnh vực thương mại lúa gạo.
Từ hội nghị này đã giới thiệu quảng bá ngành sản xuất, xuất khẩu gạo Việt Nam.
Nhấn mạnh những thành tiệu trong nâng cao chất lượng.
Và giá trị gia tăng các sản phẩm lúa gạo Việt Nam.

cũng là cái kênh để kết nối cho rất là nhiều người mua và người bán gặp nhau
Các nhà sản xuất, các công ty thương mại và các nhà nhập khẩu ở nhiều quốc gia cũng là cái kênh để kết nối cho rất là nhiều người mua và người bán gặp nhau, cũng như là lắng nghe ý kiến nhận định của tổng kết thị trường của các chuyên gia trong ngành.
Trong bối cảnh nước ta đang tập trung mọi nguồn lực nhằm xây dựng thương hiệu và nâng cao chất lượng gạo.
Đồng thời triển khai thực thi chiến lược phát triển thị trường xuất khẩu gạo.
Và khuôn khổ pháp lý mới điều hành hoạt động xuất khẩu gạo.
Sự tham gia của các doanh nghiệp nhập khẩu, nhà phân phối, tập đoàn, nhà thương mại trung gian nước ngoài.
Tại các thị trường tiêu thụ lớn, truyền thống như Trung Quốc, Philippines, Indonesia, Malaysia, Singapore.
Hàn Quốc, Nhật Bản, khu vực châu Phi, châu Âu, Mexico.
Hứa hẹn sẽ đem lại nhiều cơ hội cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Trong việc kết nối, hợp tác và giao thương với các doanh nghiệp quốc tế.
Doanh nghiệp Việt Nam hoàn toàn có thể chủ động để đáp ứng những cái yêu cầu là của các khách hàng thế giới.
Có số lượng, có chất lượng rõ ràng, giá cả hợp lý tốt thì chúng ta hoàn toàn có thể làm được việc đó.
Vấn đề còn lại là cái sự xúc tiến thương mại, xây dựng thương hiệu, kết nối.
Và chúng ta bảo đảm những cái yếu tố mà rất là nghiêm ngặt.
Ngày càng nhiều các doanh nghiệp xuất khẩu gạo đã và đang áp dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Nhằm bảo đảm chất lượng gạo, đồng thời ưu tiên chuyển dịch cơ cấu sang các giống lúa chất lượng cao.
Nhằm thúc đẩy xuất khẩu, nhiều dòng gạo thơm mới xuất hiện đã làm đa dạng hóa sản phẩm cao cấp.
Điều đó khiến sự tăng trưởng xuất khẩu gạo năm 2018 bước đầu có sự chuyển dịch tích cực.
Giảm ở phân khúc gạo cấp trung bình và cấp thấp, tăng ở dòng gạo cao cấp có chất lượng và giá trị cao.
Thì gạo Việt Nam lại lội.
Ngược dòng tăng cả khối lượng và giá trị xuất khẩu, đó là một tín hiệu đáng mừng.
Tuy nhiên, việc định vị được thương hiệu gạo quốc gia trong bối cảnh hội nhập toàn cầu.
Lại là thách thức đặt ra trong cộng đồng doanh nghiệp xuất khẩu.
Theo báo cáo của Bộ Công Thương, tính riêng trong 9 tháng đầu năm, giá trị gạo xuất khẩu của Việt Nam.
Đã tăng 2,46 tỷ đô la Mỹ, tăng đến 21,3% so với cùng kỳ năm 2017.
Dù giá gạo trong nước và xuất khẩu tăng cao giúp nông dân có thể bán được giá tốt.
Đảm bảo lợi nhuận khi trồng lúa.
Tuy nhiên, nhiều doanh nghiệp lo lắng nếu giá gạo trong nước tiếp tục tăng.
Sẽ gây khó khăn cho doanh nghiệp xuất khẩu trong việc cạnh tranh với các đối thủ khác.
Một chủng loại như Thái Lan thì chắc chắn là cái khả năng chúng ta ký kết các hợp đồng ngoại nó sẽ giảm đi. Tại vì thực ra đối với thị trường gạo xuất khẩu thì một số mặt hàng gạo chất lượng trung bình nó vẫn cạnh tranh trên dựa vào yếu tố giá là chính. Mặc dù giá trị và số lượng gạo xuất khẩu Việt Nam tăng mạnh.
Nhưng thực tế xuất khẩu gạo tăng chủ yếu nhờ vào các hợp đồng nhỏ.
Các hợp đồng xuất khẩu gạo lớn có giá trị cao chưa nhiều và chủ yếu vẫn phụ thuộc vào các tập đoàn lớn.
Trong khi đó, bài học trên thực tế cho thấy cứ bao giờ giá gạo xuất khẩu tăng.
Sau đỉnh điểm tăng lên đó, giá lại bắt đầu giảm.
Trong khi giá gạo chủng loại lên cao, việc các thị trường nhập khẩu gạo truyền thống như Trung Quốc đẩy mạnh việc áp thuế giá gạo.
Sẽ khiến chúng ta có nguy cơ mất các hợp đồng xuất khẩu gạo lớn cùng chủng loại.
Cho gạo nếp, cho nên là Việt Nam đang gặp một số khó khăn về gạo nếp, cho nên chúng ta có thể chủ động tìm thêm một số hướng đầu ra cho gạo nếp của Việt Nam. Thứ nhất đó là cái sản phẩm gạo của chúng ta mặc dù có cái khối lượng lớn nhưng các cái phẩm cấp thì chủ yếu hiện nay là cái loại gạo phẩm cấp trung bình và phẩm cấp thấp. Chính vì vậy thì cái khối lượng xuất khẩu lớn nhưng cái giá trị đem lại nó cũng chưa thực sự là cao. Thứ hai đó là các cái chất lượng của hạt gạo Việt Nam cũng chưa được ổn định.
Điều này nó có liên quan đến cái quy trình canh tác.
Khi mà cái quy trình canh tác hiện nay chúng ta còn quá manh mún, sử dụng nhiều các loại giống khác nhau.
Thì cái hạt gạo mà chúng ta đem ra xuất khẩu nó cũng chưa phải là một cái sản phẩm gạo mà gọi là thuần nhất.
Thứ ba nữa đó là hiện nay các mối liên kết giữa các cái đơn vị mà tham gia vào cái hoạt động sản xuất cũng như xuất khẩu gạo.
Chưa thật sự là bền chặt.
Giữa cái người sản xuất gạo, giữa người nông dân và các thương nhân là những người thu mua và xuất khẩu gạo thì cái quan hệ đấy nó chưa có cái quan hệ hữu cơ gắn bó.
Chính vì vậy thì nó cũng tạo ra một số cái trường hợp khi mà cái thị trường thế giới có cái biến động thì nó cũng sẽ làm ảnh hưởng đến cái việc mà thu mua gạo của bà con nông dân.
Các chuyên gia cho rằng để tháo gỡ những vướng mắc của gạo Việt, cần sớm xây dựng thương hiệu cho ngành lúa gạo.
Việt Nam là một cường quốc xuất khẩu và phải có loại gạo đặc sản dẫn dắt cả ngành.
Cũng như giá gạo lên cao là tín hiệu tốt, nhưng cần đánh giá một cách nghiêm túc việc tăng đó thực chất là thế nào.
Nếu không, các doanh nghiệp cứ tranh mua, tranh bán, đến lúc mua vào với giá cao nhưng khi xuất khẩu giá xuống thì sẽ chịu hậu quả lớn.
Tuy nhiên sẽ là dễ dàng hơn nếu các bạn định vị gạo Việt Nam ở phân khúc nào.
Thêm vào đó.
Ngày nay công nghệ có ý nghĩa rất quan trọng trong việc đảm bảo chất lượng gạo bán ra.
Vì vậy, các nhà sản xuất gạo Việt cần phối hợp với các doanh nghiệp công nghệ tiên tiến trong lĩnh vực gạo, từ đó gia tăng được phẩm cấp sản phẩm của mình.
Nhằm tạo điều kiện hỗ trợ tốt nhất, tạo hành lang thông thoáng cho các doanh nghiệp xuất khẩu gạo.
Mới đây, Chính phủ đã ban hành Nghị định 107/2018 NDCP về kinh doanh xuất khẩu gạo.
Nghị định này sẽ xóa bỏ hoàn toàn tất cả các bất cập trong xuất khẩu gạo từ trước đến nay.
Điều này đồng nghĩa tất cả các doanh nghiệp đầu mối chuyên xuất khẩu gạo.
Đặc biệt doanh nghiệp được tự ý xuất khẩu gạo sẽ không phải đăng ký hợp đồng xuất khẩu gạo.
Không có giá sàn, không cần có số gạo tồn kho tối thiểu tương đương 50% lượng gạo đăng ký trong hợp đồng xuất khẩu.
Mới đây, Chính phủ Việt Nam đã ban hành nghị định mới về kinh doanh xuất khẩu gạo và một chiến lược riêng để phát triển thị trường xuất khẩu gạo.
Theo đó, bên cạnh tạo dựng môi trường thông thoáng cho hoạt động sản xuất và thương mại gạo.
Chính phủ cũng đặt ra mục tiêu yêu cầu tăng cường liên kết sản xuất với thị trường theo chuỗi giá trị.
Bảo đảm chất lượng gạo xuất khẩu, tham gia sâu vào chuỗi giá trị gạo toàn cầu để xây dựng khẳng định uy tín và thương hiệu gạo Việt Nam.
Chúng ta nói như vậy?

Chưa đầy một tháng kể từ khi Nghị định 107 có hiệu lực, đã có thêm hai doanh nghiệp chính thức được tham gia vào thị trường xuất khẩu gạo.
Trong thời gian tới, số lượng doanh nghiệp được xuất khẩu gạo không chỉ dừng ở con số 142 doanh nghiệp như trước đây.
Bởi các điều kiện kinh doanh đã được nới lỏng tối đa, đặc biệt đối với các doanh nghiệp chỉ xuất khẩu gạo hữu cơ, gạo đồ, gạo tăng cường vi chất dinh dưỡng.
Nghị định 107 được coi là bước ngoặt lớn về chính sách, tạo thuận lợi khuyến khích đầu tư sản xuất, xuất khẩu sản phẩm gạo có chất lượng, giá trị gia tăng cao.
Góp phần tích cực thực hiện định hướng tái cơ cấu ngành lúa gạo, củng cố thương hiệu gạo Việt Nam trên thị trường trong nước và thế giới.
Năm 2018, hạt gạo Việt đang có nhiều cơ hội để vươn mình.
Việc có những chính sách thông thoáng của nhà nước cho các doanh nghiệp xuất khẩu được coi là điểm sáng quan trọng giúp đa dạng hóa các sản phẩm gạo thế mạnh.
Nếu chúng ta có thể gỡ khó những vướng mắc cho doanh nghiệp và người nông dân, hoàn thiện và xây dựng được thương hiệu gạo tầm cỡ quốc gia.
Gạo Việt Nam sẽ chính thức được nâng tầm giá trị xuất khẩu.
Chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mỗi tuần một chuyên đề, bàn luận về một vấn đề của doanh nghiệp.
Hy vọng chương trình sẽ mang đến cho quý vị và các bạn những thông tin thiết thực.
Chương trình được phát vào 20 h thứ năm hàng tuần và phát lại vào 15 h 45 phút ngày thứ sáu và 10 h 30 phút ngày thứ bảy.
Nếu quý vị và các bạn chưa kịp theo dõi chương trình trên các hạ tầng truyền hình.
Thì có thể theo dõi trên trang web nhândântv vn hoặc trên kênh YouTube của Truyền hình Nhân dân.
Trong các chương trình lần sau.